Sáng ngày 9 tháng 5, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã đồng ý đề xuất của Công an tỉnh về việc giải quyết vụ việc có dấu hiệu thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại 4 công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp khi liên tục để mất rừng với quy mô lớn, nhưng những người đứng đầu công ty chỉ bị xử lý kỷ luật hoặc thậm chí lại được thăng chức cao hơn.
Đây là 4 công ty lâm nghiệp đã để mất rừng, mất đất rừng với quy mô lớn trong một thời gian dài mà nguyên nhân được cho là sự buông lỏng quản lý, thiếu trách nhiệm của người đứng đầu các công ty.
Đó là các công ty Chư Mờ Lan, Rừng Xanh, Gia Lốp, EHM đều ở huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ thành lập tổ công tác do thành viên này làm tổ trưởng trước ngày 10 tháng 5.
Những thành viên còn lại trong tổ công tác này thuộc Sở Tài chính, Sở Tài nguyên và Môi trường, Sở Tư pháp, Công an tỉnh.
Thanh tra tỉnh, Kiểm lâm tỉnh và Ủy ban Nhân dân huyện Ea Súp.
Tổ công tác này có chức năng ra soát, thu thập toàn bộ hồ sơ, tài liệu liên quan đến vụ việc, hiện trạng, phương án sử dụng đất đối với 4 công ty lâm nghiệp nêu trên.
Kiểm tra đánh dấu lại số lượng kiểm kê rừng đã được phê duyệt năm 2000.